Hội sách Hải Châu Đà Nẵng 2019 đang diễn ra và thu hút hàng chục nghìn bạn đọc mỗi ngày.
Nhằm mục đích lan tỏa niềm đam mê đọc sách đến với công chúng trên địa bàn thành phố.
Tuyến thư viện cơ sở cũng đang được chú trọng đầu tư cải tạo.
Tuy nhiên đến nay thì hệ thống phòng đọc tại thư viện cơ sở vẫn chưa tạo được ra sức hút.
Thư viện quận Thanh Khê đi vào hoạt động cuối năm 2018.
Vị trí trung tâm phố Điện Biên Phủ, được đầu tư khang trang và bài bản nhất.
Trong tuyến thư viện quận huyện với trên 5 đơn vị sách báo và tạp chí.
Tuy vậy, mỗi ngày thư viện này cũng chỉ đón không quá 10 bạn đọc.
Cùng chung không khí điều hưu với thư viện quận, phòng đọc sách báo phường Xuân Hà cũng khá vắng vẻ bạn đọc.
Hiện nay do xuất phát từ cái tình hình là hệ thống báo mạng quá lớn.
Cho nên việc đọc sách báo ở tại các phòng đọc sách báo cũng có nhiều hạn chế.
Hai là vấn đề số lượng báo để cung cấp là chưa được đầy đủ để phục vụ.
Các cái nhu cầu cần thiết.
Mà chủ yếu hiện nay là toàn bộ là họ cứ đọc vào báo mạng là chủ yếu.
Trước thực trạng trên, giải pháp công nghệ số nhằm nâng cao tính hiệu quả hệ thống thư viện cơ sở.
Đã được lãnh đạo Trung tâm Văn hóa quận huyện, ngành thư viện thành phố đề ra.
Chúng tôi đã đưa sách, luân chuyển sách đến với từng địa bàn của các phường.
Rồi như vậy là hỗ trợ sách cho các phòng đọc của các phường.
Và đồng thời là như vậy là bên cạnh đó là đang có một cái.
Chủ trương là của phòng văn hóa thông tin của quận là xây dựng cái thư viện số.
Để làm sao đó như vậy tạo điều kiện trong cái tình hình công nghệ thông tin hiện nay.
Tạo điều kiện cho nhân dân như vậy nắm bắt được thông tin nhiều hơn.
Và góp phần cho cái hoạt động của thư viện quận nó ngày một hiệu quả hơn.
Con số hàng trăm nghìn khách đến với các hội sách hàng năm.
Trong đó chủ yếu là học sinh sinh viên trên địa bàn.
Điều này cho thấy giới trẻ Đà Nẵng vẫn luôn giữ được niềm đam mê riêng dành cho sách.
Vì vậy, ngành chức năng thành phố cần sớm có định hướng.
Đổi mới sách, tiếp cận trên cả phương diện không gian thực và không gian số.
Tạo ra sự thuận lợi, sức hấp dẫn, truyền cảm hứng.
Để bạn đọc mỗi lần tìm đến sách là một lần khám phá và trải nghiệm.